Sau những ngày mưa lớn, nhiều tỉnh ở khu vực phía Bắc đã phải gánh chịu thiệt hại nặng nề về người và của.
Theo cảnh báo mới nhất từ Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Nhiều tỉnh vẫn đang nằm trong diện nguy cơ cao xảy ra mưa, lũ quét và sạt lở đất.
Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp qua Bắc Bộ kết hợp với hội tụ gió trên cao.
Nên từ đêm qua mùng 10 tháng 7 đến 7 giờ sáng nay 11 tháng 7, ở Bắc Bộ đã có mưa, mưa vừa.
Có nơi mưa to đến rất to như Mộc Châu, Sơn La, Hà Giang.
Dự báo do ảnh hưởng của rãnh áp thấp kết hợp với hội tụ gió trên cao nên từ hôm nay 11 tháng 7 đến hết ngày 12 tháng 7.
Ở Bắc Bộ tiếp tục có mưa, mưa vừa, vùng núi có mưa to và rải rác có rông.
Với tổng lượng mưa ở vùng núi, trung du phổ biến từ 50 tới 100 mm, có nơi trên 150 mm.
Thời gian mưa lớn xảy ra tập trung vào đêm và sáng sớm, cấp độ rủi ro thiên tai dự báo cấp 1.
Tại khu vực Hà Nội từ ngày 11 tới ngày 12 tháng 7, chiều tối.
Và đêm có mưa, mưa vừa có nơi mưa to và rải rác có rông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra gió giật mạnh.
Cảnh báo đợt mưa rông diện rộng ở Bắc Bộ và Thanh Hóa.
Mưa lớn ở các tỉnh vùng núi phía Bắc còn có khả năng kéo dài.